Lần đầu tiên một doanh nghiệp Việt ở khu vực Đông Nam Á xuất khẩu xe buýt vào thị trường Philippines.
Đây là dấu mốc có ý nghĩa hết sức quan trọng trong quá trình hiện thực hóa chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Vào cuối tháng 12 năm 2019, lần đầu tiên doanh nghiệp Việt đã xuất khẩu xe buýt sang Philippines.
Và xuất khẩu các lô linh kiện phụ tùng ô tô sang Hàn Quốc và Nhật Bản.
Số lượng tuy chưa lớn nhưng đã mở ra nhiều triển vọng cho ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Việt Nam đã có sự chuyển mình, thậm chí chuyển đổi về chất.
Từ một nước mà nhập khẩu dòng ô tô đã bắt đầu có những cái động thái là xuất khẩu ô tô.
Hy vọng với cái sự kiện đó cộng với những sự phát triển tiếp theo của các hãng ô tô Việt Nam.
Thì Việt Nam dần dần sẽ trở thành một địa chỉ xuất khẩu ô tô quen thuộc, có uy tín trên thế giới.
Thách thức lớn chính là vươn ra biển lớn thì các doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải cạnh tranh những nhà sản xuất.
Với kinh nghiệm hàng trăm năm trên thế giới.
Nhưng Việt Nam vẫn có thể tìm ra các thị trường phù hợp.
ngành công nghiệp ô tô của việt nam đã được hình thành cách đây hơn hai mươi năm
Những xe gia đình, xe con du lịch gia đình mang thương hiệu Việt.
Khẳng định năng lực, khả năng thực hiện chiến lược xuất khẩu ô tô của doanh nghiệp Việt Nam.
Theo định hướng của chính phủ.
Thì hiện nay là chúng tôi cũng đã tổng hợp và tiếp tục tổng hợp các ý kiến.
Từ các doanh nghiệp và các đối tượng có liên quan để phối hợp với các bộ ngành.
Để có thể đề xuất và ban hành những chính sách phù hợp để tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp trong ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô.
Trong thời gian tới, không chỉ có một số doanh nghiệp ô tô.
Mà nhiều doanh nghiệp Việt cũng đang có kế hoạch xuất khẩu ô tô điện sang Mỹ vào 2025.
Thị trường nhiều tiềm năng mang lại lợi nhuận, đánh dấu thương hiệu Việt.
Một cách bền vững trong ngành công nghiệp ô tô thế giới.